Bộ Công Thương vừa thông tin về quyết định của Hội đồng xử lý vụ việc cạnh tranh trong vụ việc có liên quan.
Tới công ty trách nhiệm hiểu hạn Grab Taxi mua lại công ty trách nhiệm hiểu hạn Uber Việt Nam.
Hội đồng xử lý vụ việc cạnh tranh khẳng định do chưa đủ yếu tố cấu thành hành vi tập trung kinh tế.
Nên bên bị điều tra không vi phạm luật cạnh tranh.
Theo kết quả điều tra chính thức của Cục trưởng Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng vào giữa năm 2000.
Việc tập trung kinh tế giữa Grab và Uber tại thị trường Việt Nam có thị phần kết hợp vượt ngưỡng 50%.
Có dấu hiệu vi phạm quy định về tập trung kinh tế.
Trong thời hạn luật định, ngày 30 tháng 11 năm 2018, Cục trưởng Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng.
Đã ký kết luận số 05 về kết quả điều tra vụ việc.
Ngày 17 tháng 12 năm 2018, Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng chuyển toàn bộ báo cáo điều tra.
Kết luận điều tra cùng toàn bộ hồ sơ vụ việc đến Hội đồng cạnh tranh.
Căn cứ yêu cầu điều tra bổ sung của Hội đồng xử lý vụ việc cạnh tranh.
Ngày 9 tháng 4 năm 2019, Cục trưởng Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng.
Đã ký kết luận số 02 về kết quả điều tra bổ sung vụ việc.
Sau khi tổ chức phiên điều trần theo hình thức xử kín vào ngày 11 tháng 6 năm 2019.
Ngày 17 tháng 6 năm 2019, Hội đồng xử lý vụ việc cạnh tranh đã ban hành quyết định xử lý vụ việc cạnh tranh.
Và khẳng định do chưa đủ yếu tố cấu thành hành vi tập trung kinh tế nên bên bị điều tra không vi phạm luật cạnh tranh.
hội đồng xử lý vụ việc cạnh tranh